Tại Hà Nội, Hội Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã tổ chức lễ ghi nhận đóng góp của các tổ chức phi chính phủ nước ngoài cho sự phát triển bền vững của Việt Nam.
Trong năm 2020, do ảnh hưởng của đại dịch Covid, hoạt động viện trợ nhân đạo và phát triển của các tổ chức phi chính phủ nước ngoài tại Việt Nam gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, với sự chủ động, phối hợp và hỗ trợ tích cực từ Hội Liên hiệp các tổ chức hữu nghị.
Các tổ chức đã kịp thời điều chỉnh kế hoạch, tập trung đề ra các giải pháp hiệu quả, đảm bảo duy trì tốt các hoạt động chung.
Trong đó có các hoạt động phòng chống dịch COVID-19, khắc phục hậu quả thiên tai hạn hán, bão lũ.
Tại buổi lễ, Chủ tịch Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã trao cờ lưu niệm cho 50 tổ chức có những đóng góp tích cực trong năm 2000.